Nam ra đời vào ngày 3 tháng 2 năm 1930 là một bước ngoặt vô cùng quan trọng của phong trào cách mạng Việt Nam, mở ra một thời kỳ quyết định đến chiều hướng phát triển của dân tộc, chấm dứt cuộc khủng hoảng đường lối cứu nước.
Ở trong nước, các đảng viên Cộng sản đã tìm về các địa phương để gây dựng cơ sở.
Ấp Yên Lý, vùng đất cách mạng bên núi Đót, có địa thế thuận lợi với chiến khu Việt Bắc và an toàn khu 2, Hiệp Hòa từ rất sớm, đã trở thành trung tâm của phong trào cách mạng trong khu vực khi đó.
Trong chuyến hành trình tìm về với vùng đất cách mạng xưa, chúng tôi được anh Nguyễn Văn Quyết, cán bộ văn hóa của xã Phúc Sơn, giới thiệu đến gặp các cụ cao niên của làng Yên Lý.
ở trong nước các đảng viên cộng sản đã tìm về các địa phương để gây dựng cơ sở
Cách mạng tại vùng còn hạn chế. Chỉ đến khi đồng chí Nguyễn Đình Toại về địa phương thì mọi chuyện bắt đầu có chuyển biến. Ông Toại là người hoạt động ở vùng Yên Phong, Bắc Ninh. Năm 1000 thanh niên cách mạng đồng chí hội từ năm 1936. Nhưng vì điều kiện tiết lộ ở dưới bị lộ, ông mới chạy lên Tân Yên. Cái đất này chưa có, chạy lên Tân Yên để ở thì chưa có chi bộ. Thế thì sau
Khi về thì bà Quế bắt được liên lạc với ông Toại để tìm những nhân vật hoạt động từ năm 1900.
Thế khi gặp ông Nguyễn Đình Toại rồi thì biết là ông thủ sách, không còn chú lý trưởng nữa.
Tranh thủ tìm đến ông Lý Thủ là người nắm được cái vùng này rất là chắc về chính trị, kinh tế, xã hội.
Thế thì sau đó rồi thì kết nạp thêm vào đó là ông Lưu Quang Cẩn.
Thì là đủ cái số người đấy thì thành lập một cái chi bộ.
Với nòng cốt gồm 4 thành viên.
Lý được thành lập, trở thành chi bộ đầu tiên của Yên Thế, đóng vai trò quan trọng, ảnh hưởng to lớn đến phong trào cách mạng của tỉnh Bắc Giang sau này.
Chi bộ đầu tiên được ra đời, gió cách mạng đã thổi về Yên Lý.
Chị Quế, anh Tỉnh, chú Châu Đen, anh Hoàng Quốc Việt thường qua lại xây dựng phong trào xã Phúc Sơn.
Tuyên truyền cách mạng trong dân.
Chúng, chống siêu, chống nính, chống bắt phu, giác ngộ tuyên truyền xây dựng Đảng.
Ngay sau khi chi bộ Yên Lý ra đời, đội tự vệ vũ trang của Yên Lý cũng được tập hợp.
Cái tự vệ ở đây thì đầu tiên là phải vận dụng được tất cả những cái người mà có thể tin cậy gương mẫu vào được 17 vị.
Sau đó có thể tăng thêm lên thì tiếp tục là tăng lên được trên 20 vị.
Những người này rất trung kiên.
Ở đây tiếng thế, thành lập chi bộ nhưng vòng quanh đây có rất nhiều đồn bốt của thời Pháp.
Đồn Cọ, đồn Chi Cụ.
Sau khi có chi bộ rồi thì là các đồng chí trên tỉnh đã vận động được một số người ở trong cái trại của Tây ở Chiếc Cụ theo cách mạng.
Cụ thể tôi nói như là đồng chí Kim Tiến sau về làm văn phòng cho Ủy ban tỉnh ấy.
Đấy là cũng người ở trong đã từng hoạt động vùng này.
Thì coi như là cũng có những cái nó sát với địch như thế.
Nhưng mà đây vẫn bí mật hoạt động được mà không có ảnh hưởng gì.
Ổn định được dân.
Đó là những cái việc mà đã làm của chi bộ khi có chi bộ.
Với sự lãnh đạo của chi bộ Yên Lý, nhiều cuộc meeting lớn của nhân dân trong vùng đã diễn ra.
Chuẩn bị các bước cần thiết để khởi nghĩa đánh phủ Yên Thế.
Ấp Yên Lý trở thành khu căn cứ cách mạng ở xã Lý Cốt.
Nhiều gia đình nuôi giấu chở che cho các cán bộ hoạt động.
ngày mười hai tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trung ương Đảng ra chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Sau chỉ thị này, hội nghị mở rộng Ban Cán sự tỉnh Bắc Giang đã họp tại nhà cụ Nguyễn Đình Dụ ở ấp Yên Lý.
Hội nghị có các đồng chí Hoàng Quốc Việt, Lê Thanh Nghị, Nguyễn Thanh Bình, Ban chủ trương hành động.
Hội nghị đã giao đồng chí Hà Thị Quế chủ trương tổ chức lực lượng vũ trang đánh phủ Yên Thế.
Cũng trong thời gian này, Ủy ban Dân tộc Giải phóng xã Lý Cốt được thành lập, đồng chí Đỗ Viết Sách làm chủ tịch.
Ngày 8 tháng 4 năm 1945, tại đỉnh Yên Lý, cờ đỏ sao vàng đã tung bay phấp phới trên bầu trời.
Cờ đỏ búa liềm được dựng lên sân đình Yên Lý giữa ban ngày.
Chị Quế tuyên bố đánh Nhật Tây, diệt trừ gian ác khắp vùng này.
Nhân dân theo Đảng làm cách mạng, đánh Tây đuổi Nhật cũng từ đây.
Chiều ngày 15 tháng 4 năm 1945.
Lực lượng tự vệ vũ trang Yên Lý phối hợp với lực lượng tự vệ vũ trang Đồng Điều do đồng chí Hoàng Quốc Thịnh chỉ huy đánh phủ Yên Thế.
Đến ngày 13 tháng 7 năm 1945, cũng tại đỉnh Yên Lý, đồng chí Hà Thị Quế tổ chức lực lượng tiến đánh Phủ Yên Thế một lần nữa.
Ngày 17 tháng 7 năm 1945, khu căn cứ cách mạng Yên Lý sôi động hẳn lên.
Đồng chí Hà Thị Quế đã tập trung các lực lượng vũ trang tại đỉnh Yên Lý đi đánh phủ Yên Thế lần thứ ba.
Trận đánh này ta thu được nhiều thắng lợi.
Tháng 7 năm 45, tự vệ Yên Lý cùng chị Quế đi đánh phủ Yên Thế giữa đêm nay.
Quan quân Phủ Lị cúi đầu hàng, vũ khí tài liệu thu được hết.
Quan lính đầu hàng dẫn về đây, ăn mừng chiến thắng tại đình này.
Phong trào cách mạng tại Yên Lý ngày càng phát triển.
Đến tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945, các đội tự vệ đã trở thành một trong những lực lượng chủ chốt để giải phóng tỉnh Bắc Giang.
Vùng đất Yên Lý trước ngày khởi nghĩa là một căn cứ cách mạng tin cậy của Đảng.
Qua các thời kỳ cách mạng, trải qua nhiều khó khăn thử thách, Yên Lý đã trở thành một an toàn khu bất chấp sự khủng bố ác liệt của kẻ thù.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của nhân dân Yên Lý, tháng 7 năm 2013, đình Yên Lý được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh.